Qua công tác nắm địa bàn, lực lượng trinh sát đã phát hiện những nghi vấn bất thường tại nơi Nguyễn Viết Huy ở.
Hàng ngày tại khu vực nhà Huy ở có nhiều thanh niên không có công ăn việc làm thường xuyên ra vào. Thời điểm 2011 là cái ma túy mà bắt đầu tổng.

Trong số đó, có một đối tượng được xem là mấu chốt quan trọng, đồng thời cũng chính là người yêu của Huy.
Đó là Quỳnh, người đã tham gia cùng Huy trong nhiều lần vận chuyển ma túy trái phép.
Kế hoạch bắt giữ Quỳnh được triển khai khi đối tượng đang di chuyển trên xe taxi.
Đồng thời với việc bắt Quỳnh, hàng loạt chân rết khác của Nguyễn Viết Huy cũng bị cơ quan điều tra bắt giữ.
Bởi vì cái đối tượng này thì rất là khôn ngoan và xảo quyệt, xung quanh nhà đều có gắn camera cả.
Và luôn luôn đi trong người là có hàng nóng và dao và súng.
Cho nên là khi mà chúng tôi lên phương án bắt thì chúng tôi rất là cẩn thận cái vấn đề này để đảm bảo an toàn cho anh em.
Đến khi mà triển khai bắt thì chúng tôi bắt từng đầu mối một.
Là những cái đầu mối mà mua bán ma túy cho Nguyễn Viết Hy.
Sau đó thì chúng tôi bắt đến cái.
Cái mà việc mà lên phương án bắt đối tượng Huy thì lại đối tượng này lại trốn đi vào Sài Gòn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng trinh sát công an tỉnh Bình Thuận phối hợp với công an địa phương tích cực ra soát địa bàn.
Đã phát hiện Nguyễn Viết.
Huy đang lẩn trốn tại một khách sạn.
Lực lượng trinh sát đã ập vào bắt giữ Nguyễn Viết Huy khi hắn đang cùng một đối tượng khác sử dụng trái phép chất ma túy.
Kết quả giám định những vật chứng được thu thập tại khách sạn trong quá trình bắt giữ Nguyễn Viết Huy là ma túy đá.
Một trong những bằng chứng quan trọng để kết tội Nguyễn Viết Huy.
Trong vụ án này, Huy và 9 đồng phạm bị bắt và sau đó bị tuyên các mức án khác nhau.
Riêng Nguyễn Viết Huy nhận mức án 9 năm tù giam.
Năm 2017, Nguyễn Viết Huy ra tù.
Tuy nhiên, đối tượng vẫn nằm trong diện quản lý hồ sơ nghiệp vụ của lực lượng công an trên địa bàn.
Thời gian đầu, mặc dù Huy không có biểu hiện gì về việc sẽ quay trở lại con đường cũ.
Nhưng những bất minh về kinh tế, quan hệ thời gian của Huy đã không qua mắt được lực lượng chức năng.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo anh em là tập trung xác minh xem thử là cái đối tượng này nó có đang tiến hành.
Đang có những cái biểu hiện hoạt động như thế nào, có liên quan tới hoạt động phạm tội về ma túy không.
Sau khi mà xác minh, kết quả xác minh thì chúng tôi nắm được là đây là đối tượng đã bắt đầu hoạt động.
Có dấu hiệu là mua bán trái phép chất ma túy với số lượng rất là lớn.
Là một con nghiện, Nguyễn Viết Huy không thể tách rời được ma túy.
Khác với thời điểm năm 2011, lần này để qua mặt lực lượng chức năng, đồng thời tăng lợi nhuận.
Huy không bán lẻ.
Trung mua ma túy nguyên chất về pha trộn và bán sỉ cho các đầu mối.
Nguồn hàng của Nguyễn Viết Huy được lấy từ thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng cách thức mà Huy di chuyển giữa Phan Thiết và thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng được thay đổi liên tục để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.

Đi vận chuyển ma túy thì chỉ có một mình thôi, không có đồng bọn nữa.
Cắt bớt những cái khâu mà dễ bị công an phát hiện nhất.
Ngày 3 tháng 5 năm 2019, Huy thuê ô tô tự lái vào thành phố Hồ Chí Minh với mục đích mua ma túy về bán.
Đến 18 h ngày 5 tháng 5, Huy lái xe đến địa điểm đã từng mua ma túy trước đó, rồi gọi điện cho một đối tượng tên Hoàng hỏi mua.
Với số lượng 4 lạng ma túy đá, 60 viên thuốc lắc và 2 chấm ma túy khay.
Đến 21 giờ cùng ngày, có một đối tượng đi xe máy tới gặp Huy.
Nói Huy đưa số tiền như đã thỏa thuận.
Một lát sau, một thanh niên khác đến gặp Huy và đưa số ma túy mà Huy đã hỏi mua.
Ngay khi nhận ma túy, Huy trở về thành phố Phan Thiết ngay trong đêm.
Tại cửa nhà riêng của Huy, tại khu phố 14, phường Phú Thủy, hắn đã bị lực lượng công an vào khống chế bắt giữ.
Tại đây, lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ 2 kg ma túy đá, 59 viên thuốc lắc, tổng trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Các mẫu vật mà cơ quan điều tra bắt giữ được đưa tới giám định thì trong đó có một loại ma túy mà thường được các đối tượng phạm tội ma túy để sử dụng, đó là cái phôi, gọi là cái phôi. Cái phôi này để làm gì? Để cho các đối tượng trộn vào cái chất.
Ma túy để bán nhằm mục đích kiếm lời. Thông qua công tác giám định đã giúp cho cái cơ quan điều tra có cái chứng cứ để buộc đối tượng Nguyễn.
Huy Nấm Độc bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng bị tạm giam với Huy có Nguyễn Văn Nưng, 37 tuổi.
Theo tài liệu được lưu giữ trong hồ sơ nghiệp vụ, vào thời điểm bỏ trốn, Nguyễn Văn Nưng đang bị bắt tạm giam để điều tra về tội danh giết người.
Nguyễn Văn Nưng, sinh ngày 31 tháng 3 năm 1982, cư trú tại thị trấn Liên Hương, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Vào ngày 28 tháng 11 năm 2017, do có mâu thuẫn từ trước với Nguyễn Văn Hưng.
Nên nhóm thanh niên địa phương bao gồm.
Cao Đức Thanh và Nguyễn Anh Thế, Tôn Thất Nhật đã rủ nhau đến nhà Nưng để nói chuyện.
Sau khi hai bên lời qua tiếng lại, Nương đi vào nhà, cầm lấy con dao gọt trái cây ra đâm nhiều nhát vào người hai nạn nhân là Thanh và Nhật.
Tôn Thất Nhật đã tử vong sau 10 ngày cấp cứu ở bệnh viện.
Đang rất là tỉnh táo.
Và chỉ cần một lời nói.
Của người khác là cầm dao xông ra đánh, đâm, chém người ta liên tục như vậy là nhiều nhát như vậy.
Cảm thấy là côn đồ hung hãn, thể hiện tính chất của manh động của Nân.
Cái việc mà mình đâm cho nó đạt được cái mục đích của mình là bỏ cân phân tích thôi.
Lý lịch tư pháp được lưu trong hồ sơ về Nguyễn Văn Nưng còn cho biết.
Năm 1998, khi mới 16 tuổi, hắn đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận xử phạt 4 năm tù.
Trong đó có ba.
Năm tù về tội hiếp dâm trẻ em và 1 năm tù về tội cướp tài sản công dân.
Đến năm 2003, khi đó 21 tuổi, Nguyễn Văn Nưng lại tiếp tục bị xử phạt 7 năm tù về tội cướp tài sản.
Huỳnh Nấm Độc và Nguyễn Văn Nưng bị giam giữ chung một buồng giam.
Hai kẻ phạm tội đặc biệt nguy hiểm gặp nhau.
Từ đây, một kế hoạch trốn khỏi nơi giam giữ được thực hiện.

xin chào và hẹn gặp lại
chào mọi người
Tại những trang bút lục được lưu trong hồ sơ ghi nhận, ngay từ ban đầu, ban chuyên án đã xác định hướng di chuyển của các đối tượng.
Nguyễn Việt Huy và Nguyễn Văn Nưng đã đi về phía Nam, cụ thể là thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nơi có rất nhiều mối quan hệ của Huy.
Trong quá trình thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy trước đó.
Ban chuyên án đã quyết định tập trung chính và xác minh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Một mũi trinh sát của phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy ngay lập tức lên đường vào thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Viết Huy từng có mối quan hệ tình cảm với một cô gái tên Như.
Các trinh sát từng được giao nhiệm vụ theo đuổi dấu vết của Nguyễn Viết Huy tại thành phố Hồ Chí Minh đã mất rất nhiều công sức để tìm mọi cách nắm thông tin về Huy từ manh mối của Như.

Nhờ sự giúp sức.
Dựa trên hồ sơ từ đối tượng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã dựng lên nhiều mối quan hệ làm ăn trước đó của Nguyễn Viết Huy tại thành phố Phan Thiết.
Trong đó có một cái tên nổi lên là Nguyễn Minh Hoàng, còn có tên gọi khác là Quậy.
Hoàng cư trú tại phường Minh Long, thành phố Phan Thiết. Có một người em trai tên là Nguyễn Minh Trường.
Khi mà nghe thông tin Huy đi là PC4 đã triển khai giám sát nhà Hòn rồi, đã xuống địa phương và giám sát cái nhà Hòn.
Cho nên là PC 4 là cử lúc đó thời điểm là 6 trinh sát.
Nắm lại các số xe, bản số xe mà Hòn hay đi, những chiếc xe Hòn đi nó có nhà không và Hòn có nhà không.
Thì Hoàng lại có hai anh em, mà hai anh em gần như giống nhau, năm một.
Nó khổ vậy, cho nên là cũng có đối tượng đi ra đi vô nhưng mà cứ nghĩ là Hoàng, nhưng mà cuối cùng là không phải là Hoàng.
Thì trong 2 đến 3 ngày thì thấy cái nhà xe vẫn là chiếc xe bo vẫn để đó.
Thì đối tượng thường sử dụng chiếc xì ba.
Nhưng mà để đó thì từ đó thì mới xác định là.
Đối tượng nó đi chung với lại cái đối tượng Huy.
Sự vắng mặt bất thường của Nguyễn Minh Hoàng tại địa phương vào đúng thời điểm Huy và Nưng trốn trại.
Khó có thể nói là ngẫu nhiên tình cờ.
Bởi Hoàng là một đàn em rất thân thiết với.
huy và nưng trốn chạy
huy và nưng trốn chạy
Sơ của vụ án, đối tượng Hoàng ngay sau đó đã được công an Bình Thuận xác định có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thật trùng hợp, thành phố Hồ Chí Minh cũng chính là địa điểm mà ngay từ ban đầu ban chuyên án đã xác định.
Nguyễn Viết Huy đã lựa chọn là điểm đến sau khi trốn khỏi trại giam.
Thế nhưng, Hoàng lại không xuất hiện gần khu vực nhà người yêu tên Như.
Chỉ một thời gian ngắn sau khi đến thành phố Hồ Chí Minh, Hoàng tiếp tục di chuyển về Bến Tre.
Ngày 1 tháng 7, thêm hai tổ công tác của Phòng Cảnh sát Hình sự và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận được cử vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để phối hợp với tổ công tác của phòng cảnh sát ma túy.
Lần theo dấu vết các đối tượng. Các lực lượng thì đi xuống.
Bến Tre phối hợp với công an tỉnh Bến Tre gồm phòng hình sự, phòng ma túy của Bến Tre để kiểm tra tất cả các nhà nghỉ, nhà trọ trên địa bàn thành phố Bến Tre. Thì quá trình kiểm tra đó rất là, cái thành phố Bến Tre thì nó nhỏ nhưng mà những cái con đường nó rất là bê tông, nó rất là hẻo lánh, có nghĩa là mình đi vô chỉ có một cái nhà trọ này rồi.
Cách khoảng một thời gian xa rồi có một cái nhà nghỉ, nhà trọ đó.
Cho nên là tỏ ra đi không có lực lượng đi và quá trình kiểm soát đó.
Ở Bến Tre là một ngày nhưng mà tìm không ra được đối tượng.
Truy bắt truy nã mà thì cái tung tích là cái quan trọng nhất.
Nhưng mà cái nguồn tin mà chúng ta có về đối tượng thì nó rất là hiếm và nó rất là cấp bách.
Cái thời gian nó rất ngắn để chúng ta tiến hành cái biện pháp nghiệp vụ.
Thời gian phải gọi là rất ngắn.
Và cái nguồn tin lại rất là khan hiếm.
Nên khi có một nguồn tin nào thì ban chuyên án là phải phân tích, đánh giá và xác minh ngay.
Việc mất dấu đối tượng Hoàng ở Bến Tre khi ấy ít nhiều đã khiến lực lượng trinh sát cảm thấy hụt hẫng.
Tuy nhiên, ngay sau đó, Công an tỉnh Bình Thuận lại nắm được thông tin.
Hoàng đã trở về thành phố Hồ Chí Minh.
Và hiện có mặt tại khu vực Hóc Môn, Củ Chi, Bình Tân.
Xác minh về các đối tượng từ các quan hệ với Nguyễn Minh Hoàng trước đó.
Tại các khu vực này xuất hiện một đối tượng có biệt danh là Trường Chó Lác.
Trường Chó Lác chính là cái tên tiếp theo được ghi của hồ sơ vụ án trốn khỏi nơi giam giữ.
Của đối tượng của Nguyễn Viết Huy. Đối tượng Trường nằm trong cái chuyên án trước năm 2011 gọi là Trường Chó Lát, Trường Ghế. Thì đối tượng này là vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp, lấy vợ và chạy xe tại Hóc Môn. Thì PC4 mới xác định là khả năng là đối tượng Huy sẽ đến đối tượng này, gặp đối tượng này để nhờ vả hoặc như thế nào.
Thì mới xác minh đối tượng Trường thì ở đâu.
Thì mới biết được đối tượng Trường là chạy xe tại Hóc Môn.
Làm tài xế chạy xe từ Hóc Môn đi Vũng Tàu, đi Bình Thuận.
Chạy xe tải.
Nhưng mà không biết nhà đối tượng nằm khúc nào.
Thì quá trình đó thì PC04 cùng các lực lượng là tập trung tại Hóc Môn.
Và phối hợp với công an huyện Hóc Môn tỏ đi các cái hướng để rà lại cái đối tượng này có ở khách sạn hay không.
Hoặc có đối tượng nào ở Bình Thuận không. Một trong những cột mốc thời gian quan trọng được ghi trong hồ sơ của vụ án, đó là vào tối ngày 4 tháng 7 năm 2009. Lúc này lực lượng công an phát hiện Nguyễn Minh Hoàng và Trường Chó Lác đang ở cùng nhau trong một khách sạn tại thành phố Hồ Chí Minh nên đã tổ chức vây bắt hai đối tượng này.
Tăng vật thu giữ là 63 viên thuốc lắc, 1 kg ma túy đá.
Khi bắt Hoàng, ban đầu Hoàng quanh co, không khai báo về mối quan hệ với Huy.
Nhưng qua đấu tranh bằng tài liệu chứng cứ, lực lượng công an xác định Hoàng có liên hệ với Huy.
Biết không thể gian dối, Hoàng buộc khai nhận.
Khoảng 20 ngày mùng 4 tháng 7, Huy có gọi điện cho Hoàng, yêu cầu đưa tiền và mua thêm ma túy cho Huy sử dụng.
Tuy nhiên, Hoàng chưa kịp giao thì đã bị bắt.
Nhưng bản thân Hoàng cũng không thể chủ động liên lạc được với Huy.
Manh mối duy nhất Hoàng cung cấp cho cơ quan điều tra lúc đó là Huy đã đi đến Tiền Giang và có ý định trốn sang Campuchia. Áp lực lớn nhất là về cái thời gian. Thì theo chỉ đạo của
Cùng với một người bạn gái. Lúc này hắn vẫn còn phê thuốc.
Lực lượng trinh sát ập vào, khiến Huy và người tình không kịp phản ứng.
Bắt được đối tượng Nguyễn Viết Huy, một nửa nhiệm vụ đã hoàn thành.
Đây cũng là địa điểm chị gái Nưng có mặt khi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng ngày 2 tháng 7 năm 2009, khi tổ công tác công an tỉnh Bình Thuận có mặt tại Bình Chánh.
Thì đối tượng Nguyễn Văn Nưng đã ra khỏi đây từ đêm trước.
trong lúc này mũi truy bắt đối tượng còn lại nguyễn văn nưng vẫn đang được quyết liệt triển khai
trong lúc này mũi truy bắt đối tượng còn lại nguyễn văn nưng vẫn đang được quyết liệt triển khai

Những thông tin mà hai đối tượng cung cấp cho cơ quan điều tra là những dấu.
Mốc rất quan trọng trong hồ sơ truy tìm đối tượng Nguyễn Văn Nưng.
Lúc này, Nưng đã lên Lâm Đồng, đến nhà một người quen.
Tuy nhiên, thông tin về người đó là ai lại rất mù mờ.
Tìm kiếm manh mối, ban chuyên án thấy nổi lên một cái tên.
Đó là Trần Thanh Phương.
Phương là bạn tù của Nưng và hiện đang sinh sống tại huyện Bảo Lâm.
Quá trình trinh sát sàng lọc, đến ngày thứ 9, ban chuyên án đã xác định được Nguyễn Văn Nưng đang lẩn trốn trong dãy cà phê.
Nhưng giữa hàng nghìn hecta cà phê bạt ngàn ở vùng đất Tây Nguyên này, để tìm ra được tung tích của Nguyễn Văn Nưng là điều không hề.

Trong khi yêu cầu của ban chuyên án đặt ra là làm sao để bắt được đối tượng thật nhanh, thật sớm để đưa về xử lý.
Cái địa bàn tỉnh Lâm Đồng nó rất.

Ngày thứ 8, thứ 9 chúng tôi xác định chính xác đối tượng ở cái khu vực huyện Bảo Lâm.
Thì bắt đầu khoanh vùng và ngay trong đêm nó xác định được đối tượng.
Ở trong một cái chòi, ở trong dãy cà phê.
Thì ban chuyên án sẽ họp hoặc là tổ công tác.
Chúng tôi họp và hội ý nhanh, phối hợp với công an huyện Bảo Lâm.
Cùng xác minh và tiến hành tổ chức truy bắt.
Nóng ngay trong đêm.
Không để đối tượng di chuyển tiếp.
Một dấu mốc quan trọng được ghi trong hồ sơ vụ đó.
Là ngày 10 tháng 3 năm 2009.
Ban chuyên án quyết định triển khai kế hoạch bắt Nguyễn Văn Nưng trong đêm.
Tổ công tác 10 người được chia thành các mũi.
Vừa tấn công, vừa dự kiến hướng đối tượng có thể tẩu thoát.
3 giờ sáng tại dãy cà phê.
Tổ công tác chia thành hai đoàn tiến sâu áp sát ngôi nhà Nưng đang lẩn trốn.
Tạo thành vòng vây khép kín.
Trong các nhà tạm của Nguyễn Văn Nưng luôn trong trạng thái cảnh giác phòng thủ.
Ngay lúc này, các mũi công tác phối hợp.
Vừa nổ súng tấn công chấn áp đối tượng.
Vừa thuyết phục áp sát khống chế.
Không cho đối tượng cơ hội chống cự hoặc manh động làm liều.
Nguyễn Văn Nưng cuối cùng cũng đã bị thuyết phục chấp nhận đầu hàng.

Nguyễn Viết Huy tại khu phố 14, phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, luôn trong tình trạng đóng cửa.
Người con trai duy nhất còn lại của gia đình này thì số ngày ở trong trại giam còn nhiều hơn số ngày ở nhà.
Trên những trang hồ sơ về Nguyễn Viết Huy, Nguyễn Văn Nưng vẫn còn thấm đẫm mồ hôi của lực lượng truy bắt.
Mỗi ngày trôi qua, mỗi trang hồ sơ để có những kỷ niệm không thể nào quên với những người đã tham gia chuyên án.
nguyễn việt huy nguyễn văn nưng đã phải chịu sự trừng phạt nghiêm khắc của pháp luật